Thưa quý vị, là một trong những địa bàn gần với tâm dịch thành phố Hồ Chí Minh, Lâm Đồng luôn đối diện với nguy cơ cao bị dịch xâm nhập.
Ngoài nguồn lao động tự do buôn bán giao thương thì lượng xe tải chở hàng hóa, đặc biệt là rau củ quả nông sản về Lâm Đồng là rất đông.
Do đó, công tác đảm bảo phòng chống dịch bệnh từ xa là yêu cầu cấp thiết đặt ra.
Nằm trong tuyến đầu chống dịch, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lâm Đồng luôn căng mình thực hiện nhiệm vụ kép.
Đặc biệt là các chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 tại cửa ngõ vào tỉnh. Đây là hình ảnh camera an ninh ghi lại thời điểm mưa lớn kèm gió giật mạnh xảy ra vào tối ngày 3 tháng 8 tại chốt liên ngành phòng chống dịch số 1 trên quốc lộ 20, đoạn qua đèo Chuối, thị trấn Madagui, huyện Đạo Hoai. Cơn mưa kéo dài liên tục hơn 2 giờ đồng hồ khiến nhiều bùn đất chảy tràn vào làn lưu thông dành cho xe tải, khiến cho công việc kiểm dịch bị gián đoạn.
Còn đây là hình ảnh các chiến sĩ cảnh sát giao thông cùng tại chốt kiểm soát dịch Đạ Sran, huyện Đam Rông.
Để chủ động phòng chống dịch, từ tháng 5 đến nay, toàn tỉnh Lâm Đồng thành lập nhiều chốt kiểm soát dịch tại tất cả các cửa ngõ vào địa bàn tỉnh.
Ngoài thực hiện nhiệm vụ tại các chốt và các địa điểm phong tỏa, 100% cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát giao thông trực tại đơn vị đều trong tư thế sẵn sàng chiến đấu và huy động lực lượng khi có yêu cầu.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, đảm bảo trật tự an toàn giao thông, xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm về trật tự an toàn giao thông. Về.
Ghi nhận tại chốt liên ngành phòng chống dịch số 1 trên quốc lộ 20, các chiến sĩ vẫn ân cần hướng dẫn các phương tiện thực hiện thủ tục khai báo y tế.
Khó khăn của các chiến sĩ không chỉ ở số lượng công việc lớn, thời tiết khắc nghiệt mà còn ở việc kiên nhẫn giải thích các văn bản quy định thay đổi liên tục về phòng chống dịch cho các tài xế hiểu.
Ăn vội bữa cơm trưa.
Thượng úy Phạm Phú Cường, cán bộ phòng cảnh sát giao thông tăng cường về chốt số 1 lại tiếp tục công việc để người dân không phải chờ đợi.
Để đảm bảo giao thông an toàn thông suốt tại chốt, đảm bảo khoảng cách an toàn, thuận lợi cho lực lượng khác làm nhiệm vụ.
Anh và các đồng đội tại chốt số 1 phải liên tục hướng dẫn cho các tài xế đi dừng đúng chỗ.
Lâm Đồng là một trong những tỉnh cung cấp hàng hóa, thực phẩm thiết yếu cho các tỉnh phía Nam.
Lượng tài xế vận tải hàng hóa qua lại chiếm phần lớn.
Việc kiểm soát chặt chẽ của các chốt kiểm dịch, cơ quan chức năng đã giúp nhanh chóng khoanh vùng, không để bùng phát dịch phức tạp.
Những đóng góp thầm lặng của cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông và nhiều lực lượng khác tại các chốt kiểm soát dịch.
Cũng đã góp phần hạn chế tối đa nguy cơ dịch bùng phát.